Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự theo hình thức trực tuyến.
Tuyên phạt mức án tù trung thân đối với bị cáo Bạch Thị Hoa.
Trú tại tổ 2 thị trấn Đồng Tâm, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào khoảng 23 h 30 phút ngày 18 tháng 9 năm 2021.
Tại quốc lộ 3 thuộc khu vực tổ 7 thị trấn Đồng Tâm, huyện Chợ Mới.
Lực lượng công an bắt quả tang Bạch Thị Hoa đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là hơn 427 gram heroin.
Quá trình điều tra xác định, toàn bộ số ma túy trên được Bạch Thị Hoa đặt mua của một người không rõ địa chỉ.
Với giá 229 triệu đồng nhằm mục đích bán lại cho người khác để kiếm lời.
Bạch Thị Hoa đã có hai tiền án cũng về tội mua bán trái phép chất ma túy.